Bộ Công Thương vừa có khuyến cáo các doanh nghiệp xuất khẩu nông sản sang Trung Quốc cần lưu ý.
Việc chính quyền tỉnh Quảng Tây Trung Quốc đang kiểm soát nguồn gốc và chất lượng thực phẩm.
Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Nam Ninh, Quảng Tây, Trung Quốc cho biết.
Chính quyền Quảng Tây đang thực hiện nghiêm chế độ quản lý hàng hóa tại các chợ, siêu thị.
Trước tình hình đó, Bộ Công Thương khuyến nghị doanh nghiệp và hộ sản xuất nông sản.
Thủy sản xuất khẩu sang Trung Quốc, tăng cường giám sát chất lượng.
Chủ động phối hợp với các đối tác nhập khẩu, tuân thủ nghiêm các quy định về tiêu chuẩn chất lượng.
An toàn thực phẩm, truy xuất nguồn gốc.
Đồng thời, doanh nghiệp cần tích cực theo dõi, nắm bắt thông tin thị trường.
Để chủ động trong việc đưa hàng lên các cửa khẩu biên giới.
Qua đó góp phần giảm thiểu rủi ro và thời gian thông quan hàng hóa tại các cửa khẩu.